Cũng trong ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định đã tống đạt cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Trọng Toàn.
Chú ở huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định về hai tội giết người và hủy hoại tài sản.
Kết quả điều tra cho thấy sau một thời gian dài ly hôn chồng, Nguyễn Thị Tâm chú ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Có quan hệ tình cảm với Nguyễn Trọng Toàn. Do ghen tuông mù quáng nên ngày 4 tháng 10.
Toàn dùng dây kẽm buộc chặt cửa ra vào nhà chị Tâm rồi tưới xăng vào bên trong châm lửa đốt để sát hại người tình.
Toàn cũng tưới xăng phóng hỏa vào nhà người chồng cũ của chị Tâm.
Rất may không có ai bị thương vong nhưng gây thiệt hại về tài sản gần 68 triệu đồng.